Thông tin từ lãnh đạo Ban Quản lý Thủy điện Lai Châu, cuối giờ chiều ngày 18 tháng 8, Thủy điện Lai Châu dự kiến mở 5 cửa xả mặt đập tràn xả lũ để điều tiết duy trì mực nước hồ chứa, bảo đảm dưới mức cao trình dâng bình thường 295 m.
Những ngày qua, khu vực thượng nguồn thủy điện Lai Châu thuộc huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu liên tục xuất hiện mưa to đến rất to.
Lượng mưa đo được từ 19 h ngày 16 tháng 8 đến 15 h ngày 17 tháng 8 từ 30 đến 97 mm, có một số nơi mưa rất to như Can Hồ 229 mm, Thù Lũng 192 mm, Mù Cả 118 mm.
Theo bản tin dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lưu lượng nước đổ về hồ chứa thủy điện Lai Châu lớn nhất là 4.900 m khối một giây lúc 7 giờ ngày 18 tháng 8 và giảm dần về 3.200 m khối một giây lúc 1 giờ ngày 19 tháng 8.
Ở thời điểm 16 giờ ngày 17 tháng 8, mực nước hồ chứa thủy điện Lai Châu đạt cao trình 285,55 m, lưu lượng nước đổ về hồ đạt 4.650 m khối một giây. Trong khi đó, tổng lưu lượng nước qua 3 tổ máy là 1.615 m khối một giây.